trong khoảng bốn năm này maneuver luôn luôn duy trì một cái nhịp độ update liên tục
để chiều lòng được tất cả khách hàng khó tính

theo nhịp độ khoảng một tuần một phiên bản với android và hai tuần với android

maneuver được phát triển với mong muốn xây dựng một ứng dụng quản lý chi tiêu trên mobile

thưa tiến sĩ đô thị thu hà bà có ý kiến gì về giải pháp trong phóng sự của chúng tôi ạ
tôi thấy giải pháp dùng phần mềm maneuver này rất là hữu ích đặc biệt là với các bạn trẻ

maneuver này sẽ giúp cho các bạn quản lý được các khoản thu nhập và khoản chi gia một cách rất là khoa học và hợp lý

thưa bác sĩ ông nói gì về giải pháp này ạ
Tôi nghĩ đây là một cái giải pháp tích cực chứ không phải là ngược lại như cái bạn trẻ vừa rồi.
Bởi vì nếu mà cứ thâm hụt như vậy thì đó là cái hồi chuông cảnh báo để cho bạn phải điều chỉnh lại cái mức thu chi.
Chứ nếu đến mức bây giờ thu chi mà thâm hụt quá nên không dùng nữa thì đó là một cái điều hết sức là bất lợi cho chính cá nhân đó và gia đình đấy.
Thì đây là một, tôi nghĩ là một cái giải pháp tôi thấy rất là hiệu quả. Vâng.
Và bên cạnh giải pháp như là chúng tôi vừa đề cập thì theo bà, theo kinh nghiệm của bà, còn có giải pháp nào để quản lý tốt chi tiêu không ạ? Vâng.
Thật ra thì ngày xưa chúng tôi không có một cái phần mềm nào để quản lý chi tiêu cả.
Tất cả là dựa trên cái kinh nghiệm của bản thân thôi.
Làm thế nào mà chúng ta cứ hàng tháng chúng ta phải có một cái khoản tiết kiệm.
Để chúng ta tính đến cái chuyện là nhỡ có cái gì bất trắc xảy ra như ốm đau hay gia đình có chuyện gì mà chúng ta phải chi tiêu những cái khoản lớn.
Cho nên là các bạn phải xác định tiết kiệm phải để ra được khoảng 40%.
Cái phần thu nhập.
Còn khi mà các bạn có thu nhập nhiều rồi.
Thì cái khoản tiết kiệm các bạn hàng tháng có thể để ra từ 10 đến 20%.
Chứ còn nếu như ngay từ khi mà chúng ta mới bước chân vào cuộc sống hôn nhân.
Mà chúng ta đã nghĩ là cái tiết kiệm đấy không cần thiết.
Thì là đến khi mà có những cái vấn đề bất trắc xảy ra, chúng ta sẽ không có một cái khoản để chúng ta chi tiêu.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là cái kinh nghiệm của các cụ để lại thôi.
Chúng ta cũng không nhất thiết là phải có cái phần mềm.
Có những người không sử dụng smartphone anh Phương ạ.
Thế nhưng mà chúng ta vẫn có.
Vâng.
Vẫn quản lý được những cái chi tiêu đấy.
Thì theo tôi là các bạn nên nghĩ đến một cái khoản tiết kiệm.
Để đề phòng những cái rủi ro, những cái bất trắc trong cuộc sống.
thưa bác sĩ ma xuân phương
Từ kinh nghiệm thực tế của ông thì ông có thể chia sẻ cái giải pháp gì mà ông đã từng thành công trong quản lý chi tiêu?
Tôi cũng rất đồng tình với suy nghĩ và cái chia sẻ của chị Thanh Hà.
Bởi vì thực ra cái công nghệ về 4.0 và các cái phần mềm này nó cũng mới có gần đây thôi.
Còn trước kia thì tôi nghĩ có rất nhiều cái giải pháp.
Ví dụ như lâu nay thì.
Tiết kiệm một cái khoản.
Tại chỗ thì bao giờ để một cái ngân sách.
Đó là để trong két sắt ở nhà.
Bởi vì kinh nghiệm của tôi cũng không nên để nhiều.
Nhưng mà để một cái lượng tiền nhất định.
Và cái két sắt nhà tôi đó.
Thì là vợ chồng tôi có một cái thống nhất là.
Chỉ có vợ chồng mới có thể mở két sắt ra được.
Và ai muốn mở cũng được.
Và lấy ra lấy vào cũng hoàn toàn rất là tự nhiên.
Và sau đó lấy anh lấy khoản này, em lấy khoản kia.
Báo sau cũng được.
Từ những cái khoản lớn phải bàn bạc với nhau.
Cái thứ hai có một cái giải pháp là gửi tiền tiết kiệm.
Ngày xưa là gửi ngân hàng mà.
Thì trên cái thẻ đó.
Anh biết là 3 tháng, 6 tháng lãi bao nhiêu.
Là mình biết cái khoản đó.
như vậy cũng là một cái giải pháp rất là tích cực
Còn ngày thủ công đến mức ngày xưa còn có một cái sổ ghi chép.
Đến bây giờ bà xã tôi vẫn có một cái động tác rất là đáng yêu.
Tức là chồng đưa bao nhiêu.
Tháng này đưa bao nhiêu.
Tổng bao nhiêu.
Cả năm được bao nhiêu.
Và ghi như thế.
Và nói cũng là như một cái để báo cáo cái thành tích của chồng.
Thì tôi thấy cũng rất là hay.
Chúng ta ghi chép lại rất nhiều cách.
ông phượng chắc là một trong những người rất yêu vợ
Khi mà nộp tiền cho vợ rồi mà vẫn thấy vợ đáng yêu, đúng không ạ? Vâng.
Thưa tiến sĩ Đỗ Thị Thanh Hà.
Theo bà thì.
Nếu mà kiểm soát tốt việc quản lý chi tiêu trong gia đình.
Thì những thành viên trong gia đình nó có lợi gì?
Tất nhiên là cái lợi rất là rõ ràng.
Có nghĩa là chúng ta không bị động.
Trong cái việc mà chi tiêu trong gia đình.
Cái việc thứ hai nữa là.
Khi mà quản lý tốt chi tiêu thì.
Chắc chắn là cái.
Trong gia đình nó cũng không có.
Bởi vì là.
Cái xung đột trong gia đình.
Như các anh vừa trao đổi.
Cũng phần lớn là nó xuất phát từ cái vấn đề kinh tế.
Thế khi mà chúng ta quản lý tốt.
Giải quyết tốt cái vấn đề kinh tế.
Thì tôi nghĩ là.
Nó sẽ giảm cái xung đột trong gia đình.
Cái mâu thuẫn vợ chồng chắc là nó cũng sẽ giảm bớt.
Thưa bác sĩ.
Theo ông thì nhìn rộng ra.
Nếu mà một gia đình mà có.
Quản lý chi tiêu tốt.
Những thành viên đều.
phát triển thành phố tích cực
Và yêu thương gia đình của mình.
Thì xã hội và nền kinh tế sẽ có lợi gì ạ?
Tôi nghĩ đây.
Bởi vì như chúng ta đều thống nhất nhau là.
Gia đình thực ra là một cái tế bào của xã hội.
Gia đình nó cũng như một cái đơn vị.
Hay một cái quốc gia thu nhỏ thôi.
Cho nên ta phải thống nhất với nhau một điều.
Nếu gia đình mà quản lý tài chính tốt.
Và đảm bảo được cái thu chi bình thường.
Cũng như là có những cái đột biến.
Thì nó có tác động rất lớn đến xã hội.
Bởi vì rõ ràng là nó ảnh hưởng rất lớn.
Đến một cái nền kinh tế của một cái đất nước.
Hay là của một cái khu vực.
Hay của một cái cộng đồng dân cư.
Nếu như các cái gia đình đều có ý thức làm được.
Cái điều đấy.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Hiện nay mà nói cái vấn đề này không phải là vấn đề nhỏ.
Mà tôi nghĩ là vấn đề lớn.
Nếu như chúng ta đều có được chia sẻ.
Cái mô hình và cái cách quản lý.
Và đặc biệt cho cái thế hệ trẻ.
Ở thời kỳ công nghiệp 4.0.
Mà các gia đình đều có những phần sẻ chia.
mà tôi nghĩ rằng cái điều tôi với chị hà trao đổi hôm nay
Cũng là xuất phát từ kinh nghiệm cá nhân.
Và cũng có cái may mắn được đi rất nhiều.
Các cái vùng miền của Tổ quốc và ở thế giới.
Thì đấy là kinh nghiệm tôi nghĩ rằng đó là rất lợi ích.
Rất hữu ích.
Mà nhất là cho các gia đình trẻ.
Và tôi cũng rất hy vọng là thông qua chương trình.
Thì những kinh nghiệm, những chia sẻ của hai vị khách mời.
Sẽ có thể phần nào giúp ích được cho những gia đình.
Đặc biệt là những gia đình trẻ trong việc kiểm soát và quản lý chi tiêu.
Để những gia đình ngày càng hạnh phúc hơn.
Và từ đó thì đóng góp được nhiều hơn cho xã hội.
Và cho nền kinh tế của Việt Nam.
khi mà mỗi thành viên trong gia đình đều cảm thấy hạnh phúc
Thì chắc chắn là cái hiệu quả hoạt động của họ đối với xã hội sẽ nhiều hơn.
Và tôi xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ Đỗ Thị Thanh Hà.
Là bác sĩ Mai Xuân Phương.
Đã dành thời gian đến với chương trình Bàn Tròn hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Một cuộc hôn nhân lâu dài luôn đi kèm với yếu tố tài chính.
Không phụ thuộc vào vấn đề thu nhập ít hay nhiều.
Mà là cách quản lý chi tiêu trong gia đình như thế nào.
Thực hiện tốt điều đó sẽ minh bạch thu nhập, chi tiêu.
Và từ đó ổn định cuộc sống gia đình.
Những điều tưởng chừng như nhỏ này.
Lại đem đến một tác động lớn cho các cơ quan, kinh tế, xã hội Việt Nam.
Bởi gia đình có vững vàng.
Thì mỗi người mới yên tâm đóng góp cho xã hội.
Chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h Chủ nhật.
Và phát lại vào lúc 15 h ngày thứ ba.
mười chín h mười năm ngày thứ tư
Giờ ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem trên trang web.
Và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và xin kính chào tạm biệt.